Thông tin thời sự mới nhất được chúng tôi liên tục cập nhật trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, liên quan đến vụ Hoàng Đình Tuấn, hay còn được gọi là Tuấn Phỏ Mã.
Bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ khẩn cấp vào ngày 5 tháng 3.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Danh tính những người tham gia sát phạt cùng Tuấn cũng được công bố.
Tuấn Phỏ Mã đánh bia ăn tiền thâu đêm cùng những ai?
Theo cơ quan chức năng, từ đêm ngày 15 tháng 1 đến chiều ngày 16 tháng 1.
Tại quán bia ở thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Tuấn Phò Mã cùng Đỗ Văn Bình, 28 tuổi, Trần Văn Phúc, 35 tuổi.
Cùng chú ở huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Văn Huy, 20 tuổi, ở huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Đã cùng nhau đánh bạc dưới hình thức bắn bia được thua bằng tiền.
Trước đó vào ngày 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự với Bình và Huy.
Một ngày sau, cảnh sát tạm giữ hình sự đối với Phúc.
Và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phỏ Mã.
Sinh năm 1986, quê ở tỉnh Thanh Hóa, tạm trú tại thôn Nghiêm Xá.
Thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh về hành vi đánh bạc.
Theo các thông tin bên lề, Tuấn Phỏ Mã đánh bạc dưới hình thức chơi bia ăn tiền.
Số tiền mà Tuấn cùng các đối tượng đánh bạc lên đến hàng trăm triệu đồng.
Tuấn Phò Mã không bị bắt quả tang mà được đưa về trụ sở công an huyện Yên Phong.
Để điều tra và trong quá trình cảnh sát truy xét, mở rộng vụ án.
Hoàng Đình Tuấn thường được gọi với biệt danh là Tuấn Phỏ Mã hay Tuấn Phỏ Mã 36.
Trước là một tài xế ô tô.
Khoảng 2 năm trở lại đây, Tuấn trở thành hiện tượng.
Trên mạng xã hội với những clip quay lại quá trình làm việc của cảnh sát giao thông.
Thu hút rất nhiều lượt xem, chia sẻ và bình luận.
Trên mạng xã hội xuất hiện nhiều clip của Tuấn chuyên quay các video tránh né cảnh sát giao thông.
Và giải thích về luật giao thông đường bộ.
Nhiều clip của Tuấn Phỏ Mã cũng ghi lại cảnh người này xin lực lượng chức năng.
Bỏ qua lỗi vi phạm của người đi đường.
Thậm chí, khi người đàn ông này có mặt, nhiều tổ đội cảnh sát giao thông ngay lập tức bỏ qua vi phạm.
Kênh TikTok của Tuấn Phỏ Mã có tới 3,7 triệu lượt thích và hơn 300.000 người đăng ký theo dõi.
Các clip của người này ngoài quay hình ảnh của lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Còn có nội dung bán máy cạo râu thu hút sự chú ý của hàng trăm nghìn người xem.
Theo công an huyện Yên Phong, Tuấn Phò Mã là đối tượng có nhân thân xấu khi đã có hai tiền án về tội.
Làm giả con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoàng Đình Tuấn, tức Tuấn Phỏ Mã, còn có hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 2, thị trấn Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Xuân, ông Cầm Bá Huyến cho biết.
Hoàng Đình Tuấn sinh năm 1986, có làm đăng ký cư trú tại khu phố 2, thị trấn Thường Xuân.
Nhà có hai anh em, ngoài Tuấn ra thì còn có em trai sinh năm 1991, làm nghề tự do.
Bố mẹ Tuấn đã có tuổi, làm kinh doanh, buôn bán nhỏ ngoài chợ.
Gia đình kinh tế thuộc diện trung bình.
Từ khi lấy vợ ở thôn Lương Thịnh, xã Lương Sơn, huyện Thường Xuân, thì Tuấn chuyển hẳn lên nhà vợ ở.
Sau đó, hai vợ chồng chuyển vào Đồng Nai làm ăn, sinh sống.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Thường Xuân cũng xác nhận.
Hồ sơ quản lý của Hoàng Đình Tuấn từng có một tiền án về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải chấp hành án tù 3 năm.
Chấp hành xong án phạt tù, vợ chồng Tuấn lại trở về quê một thời gian, sau đó chuyển ra Bắc Ninh.
Do vậy, Tuấn thường xuyên không có mặt tại nơi thường trú.
Bị bắt vì hành vi đánh bạc, Tuấn Phỏ Mã sẽ phải đối diện với mức phạt nào?
Theo dõi vụ việc, nêu quan điểm về hành vi đánh bạc mà Tuấn Phỏ Mã đang bị điều tra.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo Điều 321 Bộ Luật Hình sự, hình phạt cao nhất của tội danh này đến 7 năm tù.
Và còn có thể bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Dưới góc độ pháp lý, đánh bạc là trái phép, là hành vi cá cược, sát phạt, ăn thua bằng tiền hoặc bằng hiện vật.
Bởi vậy, hành vi cá độ trong đánh bia cũng là đánh bạc trái phép.
Chắc chắn ngoài Tuấn Phỏ Mã, cơ quan điều tra sẽ khởi tố thêm các đối tượng chơi bia cùng Tuấn về tội danh này.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ đặc điểm nhân thân của bị can.
Làm rõ ngoài hành vi đánh bạc trái phép, Tuấn còn có hành vi vi phạm pháp luật nào khác hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, trước khi bị bắt vì đánh bạc trong vụ việc trên, Hoàng Đình Tuấn hay còn được gọi là Tuấn Phỏ Mã.
Nổi tiếng trên mạng bởi thường xuyên đăng tải những video, hình ảnh liên quan đến hoạt động thi hành công vụ của cảnh sát giao thông.
Qua nội dung các clip cho thấy, đối tượng này có những thông tin ảnh hưởng đến hoạt động thi hành công vụ của cảnh sát giao thông và khiến dư luận phản ứng.
Với những hành vi đưa các thông tin lên mạng internet khiến đối tượng trở nên nổi tiếng.
Cơ quan điều tra cũng đánh giá sự tác động tích cực hoặc tiêu cực của những thông tin này làm căn cứ xác định yếu tố nhân thân của đối tượng.
Nếu có những thông tin vi phạm luật an ninh mạng, vi phạm điều cấm của pháp luật.
Tùy vào tính chất mức độ mà có thể xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuấn Phỏ Mã là một trong những người nổi tiếng trên không gian mạng bởi đưa ra những thông tin độc lạ.
Thậm chí những thông tin có tính chất nhạy cảm liên quan đến pháp luật khiến nhiều người theo dõi và trở nên nổi tiếng trong một thời gian rất ngắn.
Tuấn bị bắt giữ liên quan đến đánh bạc chứ không liên quan đến việc đưa thông tin lên mạng Internet.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng cũng sẽ làm rõ.
Các hành vi của đối tượng này để xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Từ vụ việc của Tuấn Phỏ Mã, luật sư Đặng Văn Cường cũng đề cập đến vấn đề không ít người nổi tiếng trên không gian mạng.
Nhưng sau đó lại bị phát hiện có hành vi vi phạm pháp luật.
Theo luật sư Cường, đặc điểm chung của mạng xã hội là càng độc lạ càng nhiều người theo dõi.
Việc trở thành người nổi tiếng trên mạng xã hội không khó.
Tuy nhiên, nếu nổi tiếng bằng cách đưa những thông tin.
Nhảm nhí, độc, dị, lạ theo kiểu sến, sốc, sách lên không gian mạng.
Sẽ rất kết thúc bằng một bản án hình sự.
Thời gian qua, trên không gian mạng, không ít những người nổi tiếng nhờ khoe thân.
Chửi bậy hoặc có những hành vi ứng xử lối sống, quan điểm, suy nghĩ lệch lạc.
Có hành vi chống đối lực lượng chức năng, tuyên truyền những điều nhảm nhí.
Cũng nhanh chóng thu hút được nhiều người theo dõi.
Không gian mạng có sức lan tỏa thông tin nhanh chóng.
Và có tác động trực tiếp đến dư luận xã hội.
Bởi vậy, với các đối tượng có những hành vi lệch chuẩn, không phù hợp với chuẩn mực đạo đức.
Và có những hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Việc phê phán, đấu tranh, loại bỏ khỏi không gian mạng là cần thiết.
Và được sự đồng tình, ủng hộ của dư luận xã hội.
Điển hình là nhóm giang hồ mạng, thường xuyên đăng tải những thông tin, hình ảnh.
Có tính chất độc lạ, quan điểm lối sống thực dụng, rao giảng đạo đức.
Thể hiện mâu thuẫn về suy nghĩ và hành động.
Điều đáng nói là những đối tượng đó thường được nhiều các bạn trẻ.
Người chưa thành niên theo dõi và học theo, làm theo.
Trong các nội dung đăng tải trên không gian mạng của các đối tượng này.
Không ít những hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự toàn xã hội.
Bởi vậy những năm qua, không ít các đối tượng giang hồ mạng.
Đã bị cơ quan điều tra bắt giữ về nhiều hành vi khác nhau liên quan đến cờ bạc, ma túy.
Gây dối trật tự công cộng, gây thương tích.
Thông thường, đối với các đối tượng giang hồ mạng thường xuyên khoe tiền.
Khoe chiến tích, khoe cả hành vi vi phạm pháp luật lên không gian mạng.
Những hành tung của các đối tượng này, nhất cử nhất động đều có thể nằm trong tầm ngắm của cơ quan chức năng.
Nhiều đối tượng nổi tiếng trên mạng xã hội do bóc phốt.
Tạo ra các hội nhóm đấu tố lẫn nhau, thu thập trái phép thông tin cá nhân.
Đưa ra những thông tin giả mạo sai sự thật.
Xâm phạm bí mật đời tư cá nhân, gây mất an ninh trật tự, gây ra dư luận xấu cho xã hội.
Cũng đã bị cơ quan chức năng khởi tố, bắt giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra còn có một số nhóm các đối tượng chuyên đi ghi hình cảnh sát giao thông để tống tiền.
Hoặc sử dụng các thông tin hình ảnh đó vào mục đích bêu xấu lực lượng chức năng.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động thi hành công vụ, nhiệm vụ.
Ảnh hưởng đến uy tín của nhà nước cũng đã bị xử lý bằng các chế tài hành chính.
Và hình sự. Những thông tin liên quan đến việc TikToker Tuấn Phỏ Mã bị bắt.
Sẽ còn được chúng tôi cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
Quý vị hãy bấm like, theo dõi kênh để không bị bỏ lỡ.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành trong những phút vừa qua.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.